Do nghiện game đổi thưởng nên Nguyễn Xuân Thắng ở Thanh Hóa đã đến cửa hàng vàng vừa hỏi mua vàng rồi cướp luôn vàng mang bán lấy tiền chơi game.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thắng, sinh năm 2000, ở thị trấn Nông Trường Thống Nhất, huyện Yên Định về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Công an huyện Yên Định nhận được tin báo tại cửa hàng vàng Kim Trang ở phố Kiểu, xã Yên Trường, huyện Yên Định, có một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật một nhẫn vàng năm chỉ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản tại tiệm vàng là Nguyễn Xuân Thắng.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận do nghiện game đổi thưởng nên đã giả vờ đi mua vàng, sau đó lợi dụng sơ hở của người bán.
Cướp giật một chiếc nhẫn vàng đem đi bán lấy tiền chơi game. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.